Bị can Huỳnh Lê Phong, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường tp Long Xuyên.
Có liên quan đến sai phạm về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất tại thành phố Long Xuyên.
Công an tỉnh An Giang vừa tống đạt quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Huỳnh Lê Phong.
Cùng hai cấp dưới là Nguyễn Thanh Phong, cán bộ Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên.
Và Nguyễn Thiện Thanh, cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường tp Long Xuyên.
Theo điều tra ban đầu, bị can Huỳnh Lê Phong, Nguyễn Thanh Phong và Nguyễn Thiện Thanh.
Trong quá trình làm nhiệm vụ đã không thực hiện đúng trình tự thủ tục trong thẩm tra hồ sơ.
Trình Ủy ban nhân dân thành phố Long Xuyên ban hành các quyết định giao đất, cấp nhiều giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất không đúng quy định cho các hộ dân.
Qua khám xét, cơ quan công an đã thu giữ được nhiều tài liệu có liên quan đến quá trình hoạt động phạm tội của các bị can.
Lừa đảo một gia đình có con mất tích rằng con của họ đang ở Campuchia.
Và đòi tiền chuộc người.
Nguyễn Hoàng Khang sinh năm 2005 trú tại tỉnh Khánh Hòa vừa bị công an quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Khởi tố và bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, một người phụ nữ lên mạng xã hội đăng tin nhờ cộng đồng mạng tìm kiếm giúp người con trai mất tích.
Sau đó gia đình nạn nhân nhận được cuộc gọi từ một thanh niên nói rằng con trai bà đang ở Campuchia.
Và đề nghị mẹ của anh này phải chuyển 6.000 đô la Mỹ để nhận con.
Do không đủ tiền, gia đình xin đưa 3.000 đô la Mỹ.
Ngày 29 tháng 3, khi nam thanh niên đang nhận 65 triệu đồng tiền chuộc từ người nhà của nạn nhân.
Thì bị lực lượng công an ập đến bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Khang khai không biết tung tích con trai của người phụ nữ này.
Chỉ là thấy thông tin tìm người trên mạng nên đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Một đường dây đánh bạc liên tỉnh dưới hình thức ghi lô đề sử dụng công nghệ cao quy mô lớn.
Do Hoàng Thế Vinh trú tại phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Vừa bị lực lượng công an triệt phá, bắt giữ 10 đối tượng trú tại các tỉnh Nghệ An, Bình Dương và thành phố Hà Nội.
Tại tỉnh Nghệ An có 4 đối tượng trực tiếp tham gia vào đường dây đánh bạc nói trên.
Trong đó Nguyễn Cảnh Minh, chú tại xã Xuân Thành, huyện Yên Thành.
Được cơ quan công an xác định là người điều hành đại lý tổng.
Tăng vật cơ quan công an thu giữ gồm 21 điện thoại di động, hai xe ô tô và nhiều tài liệu có liên quan.
Bước đầu xác định số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề trong ngày.
Bị bắt giữ là gần 1 tỷ đồng.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam Phan Minh Tuấn, 32 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an huyện Nhân Trạch bắt quả tang Tuấn đang mang 100 gram ma túy đi bán.
Qua đấu tranh, Tuấn khai nhận số ma túy trên mua tại tp hcm với giá 30 triệu đồng.
Mang xuống huyện Nhơn Trạch để bán cho một đối tượng chưa rõ lai lịch với giá 34 triệu đồng.
Đang trên đường đi giao thì bị cơ quan công an bắt giữ.
Công an huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên vừa tiến hành lập biên bản ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với một thanh niên 16 tuổi trú tại xã An Phú, thành phố Tuy Hòa do vi phạm luật giao thông.
Trước đó nhờ trên mạng xã hội đang lan truyền đoạn video ghi lại hình ảnh.
Nam thanh niên không đội mũ bảo hiểm, nằm ngửa ra yên xe, dùng chân điều khiển xe máy.
Trên đoạn đường qua xã An Chấn, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Công an huyện Tuy An đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với nam thanh niên này.
Số tiền 3.725.000 đồng do dùng chân điều khiển xe máy.
Và không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An và Công an huyện Yên Thành.
Đồng chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh, Cục Nghiệp vụ Bộ Công an.
Vừa phá thành công chuyên án, triệt xóa đường dây đánh bạc lô đề liên tỉnh.
Sử dụng công nghệ cao quy mô lớn, bắt giữ 10 đối tượng.
Chú các tỉnh Nghệ An, Bình Dương và thành phố Hà Nội.
Đường dây trên do Hoàng Thế Vinh, chú phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Để điều hành đường dây, Hoàng Thế Vinh đã cấu kết với nhiều đối tượng.
Tại nhiều tỉnh thành trên cả nước để đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số lề.
Tại Nghệ An, có 4 đối tượng trực tiếp tham gia vào đường dây đánh bạc nói trên.
Trong đó, Nguyễn Cảnh Minh, chú xã Xuân Thành, huyện Yên Thành.
Được công an xác định là người điều hành đại lý tổng.
Tang vật cơ quan công an thu giữ gồm 21 điện thoại di động, hai xe ô tô và nhiều tài liệu liên quan.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc.
Bằng hình thức số lô số đề trong ngày bị bắt giữ là gần 1 tỷ đồng.
Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ nhóm 5 đối tượng cùng ngụ tại tỉnh Ninh Thuận.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 7 vụ trộm cắp ở quận Gò Vấp.
Trước đó vào ngày 23 tháng 3, nhận được tin báo của người dân về việc bị trộm cắp tài sản.
Gồm nhẫn, dây chuyền, đồng hồ trị giá hơn 100 triệu đồng.
Ban chỉ huy công an quận Gò Vấp đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tập trung lực lượng khẩn trương truy xét, truy bắt các đối tượng gây án.
Lực lượng công an điều tra xác định 5 đối tượng nghi vấn.
Ngày 28 tháng 3, Công an quận Gò Vấp phối hợp với Công an phường Dĩ An, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Xác định nhóm nghi phạm đang ở tại phường Dĩ An và đưa về trụ sở công an quận Gò Vấp để đấu tranh làm rõ.
Nhóm này sau đó thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Ngoài ra, người trong nhóm cũng cho biết trong tháng 3 năm 2024 đã thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản ở quận Gò Vấp.
Thời gian đột nhập để trộm cắp tài sản là lúc nửa đêm đến sáng.
Thời gian qua, Bộ Công an đã liên tục cảnh báo về thủ đoạn giả danh cơ quan công an để.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên cả nước, song hiện nay vẫn có nhiều người sập bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Và một mặt các đối tượng đánh vào tâm lý hoang mang lo sợ của người dân.
Một mặt thì chúng liên tục thay đổi nhiều phương thức.
Khi thì nói người dân liên quan tới đường dây ma túy.
Khi thì giả hướng dẫn cài đặt ứng dụng VNeID kích hoạt định danh điện tử.
Và phóng sự sau là việc giả danh công an yêu cầu kê khai thông tin tài sản.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Đây là nạn nhân của một vụ lừa đảo bằng cách giả danh công an.
Yêu cầu kê khai thông tin tài sản.
Sau vài lời đe dọa, đối tượng giả danh đã yêu cầu nạn nhân sử dụng điện thoại.
Thực hiện theo hướng dẫn của đối tượng để kê khai tài sản cá nhân.
Sau đó chỉ vài thao tác, hàng trăm triệu đồng trong tài khoản của nạn nhân đã không cánh mà bay.
Làm việc thì có một số điện thoại là gọi đến cho chị xưng là công an điều tra.
Bảo là trong tài khoản của chị là bị hack tài khoản để dùng rửa tiền.
Cho bọn tội phạm buôn người và buôn ma túy.
Sau đó thì bọn tội phạm này bắt tôi là phải là chứng minh cái số tiền trong tài khoản có trong sạch hay không.
Bằng cái thủ đoạn là bọn chúng xây dựng các kịch bản rất là rõ ràng, gọi điện giả danh là nhân viên bưu điện.
Nhân viên điện lực, cán bộ công an, tòa án, viện kiểm sát để thao túng tâm lý.
Từ cái tâm lý lo sợ của người dân, đặc biệt là các đối tượng chiếm được cái quyền sử dụng cái tài khoản của người dân.
Thông tin về cá nhân để từ đó rút cái tiền trong tài khoản của người dân.
Theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Thời gian qua, nhiều doanh nghiệp cá nhân nhận được điện thoại.
Người gọi tự xưng là cán bộ công an, công chức, cơ quan thuế.
Để mời chào, dụ dỗ, dọa nạt, lừa đảo, ép doanh nghiệp cá nhân khai báo các thông tin.
Cá nhân. Thậm chí chúng còn làm giả các quyết định của cơ quan có chức năng.
Sau đó gọi điện để thông báo hướng dẫn nạn nhân thực hiện các khai báo theo hướng dẫn của chúng.
Thực ra thủ đoạn này nó không mới, trước đây đã có rất nhiều những trường hợp mà mặc quần áo của viện kiểm sát này.
Hay là của tòa án hay của công an mặc quần áo giống hệt gây cho xong video call.
Gọi điện cho người dân để lừa người dân là đang vi phạm vào cái.
Đang bị vi phạm chính này kia và yêu cầu người dân hoặc gửi thông tin.
Cung cấp thông tin hoặc phải làm theo những cái yêu cầu. Thì gần đây thì có một số hình thức nó tinh vi hơn là các đối tượng bắt đầu đã có thể lợi dụng.
Giả mạo những cái hồ sơ tài liệu cũng như hay là quyết định khởi tố này, hay quyết định vi phạm hành chính này để tăng lên niềm tin cậy người dân.
Từ đó yêu cầu người dân có thể là sao kê tài khoản ngân hàng xem giao dịch tiền ở đây như thế nào.
Hay là cung cấp những cái thông tin mà nhạy cảm người dân cho các đối tượng hoặc là chuyển tiền để xử lý vụ việc ngay.
Để tránh bị khởi tố hình sự.
Cái đấy thì nó sẽ là tác động vào tâm lý của nạn nhân sẽ là nhiều hơn.
Trung tâm Giám sát An toàn không gian mạng quốc gia khuyến cáo người dân cần nâng cao cảnh giác.
Đồng thời tuyên truyền đến người thân, bạn bè về thủ đoạn trên, tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Tuyệt đối không nghe và làm theo những hướng dẫn của đối tượng lạ, không cung cấp thông tin cá nhân.
Tránh bị đánh cắp thông tin phục vụ cho những hành vi phạm tội của đối tượng.
Có thể là các đối tượng lừa đảo đã sử dụng những hình thức lừa đảo để đưa cho nạn nhân chủ động điền những thông tin cá nhân vào.
Như là các cái form khảo sát để tham gia vào chương trình khuyến mãi này, bạn cần phải điền vào đây thông tin khảo sát.
Thì nhiều người dân không ngần ngại mà điền đầy đủ thông tin như là tài khoản ngân hàng, số tài khoản ngân hàng này.
Địa chỉ, họ tên, số điện thoại đang như thế nào. Đấy là một cách.
Cách thứ hai là có thể do chính người dân bị dính mã độc thu thập thông tin trên các thiết bị cá nhân như máy tính hay điện thoại.
Những cái thiết bị, những cái con mã độc này thì có thể thu thập những cái thông tin cá nhân của người dân.
Sau đó gửi về cho những kẻ lừa đảo tấn công để thu thập.
Quy trình làm việc đối với cơ quan hành pháp với người dân là làm việc trực tiếp theo quy trình gửi giấy mời, giấy triệu tập hoặc gửi qua công an địa phương.
Đồng thời không có chuyện cán bộ yêu cầu công dân chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo như trên, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Đồn biên phòng Kiểng Phước, Bộ đội biên phòng Tiền Giang đã phát hiện vật thể nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển rừng phòng hộ.
Thuộc ấp Xóm Rẫy, xã Kiểng Phước, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng đã phát hiện một bao tải ni lông màu đen bên trong có chứa 24 bánh hình khối chữ nhật.
Mỗi bánh có khối lượng khoảng 1 kg tinh thể dạng rắn màu trắng nghi là ma túy.
Lực lượng phối hợp đã tiến hành mở rộng phạm vi tìm kiếm, rà soát xung quanh hiện trường, bãi biển khu vực rừng phòng hộ thuộc xã Kiểng Phước.
Đồng thời tổ chức phương tiện tuần tra trên biển thì phát hiện thêm 16 bánh hình khối chữ nhật nghi là ma túy.
Bộ đội biên phòng Tiền Giang chỉ đạo các đơn vị tiếp tục phối hợp cùng với lực lượng công an tổ chức mở rộng phạm vi địa bàn tuần tra kiểm soát.
Ra soát trên biển, tiếp tục phát hiện và thu giữ thêm 12 bánh hình khối chữ nhật nghi là ma túy.
Cơ quan phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh phối hợp với công an địa phương xác minh điều tra ban đầu.
Thu giữ và bàn giao toàn bộ tang vật cho cơ quan điều tra công an tỉnh thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố thêm tội danh giết người đối với đối tượng Lê Văn Thiện, 35 tuổi.
Trú tại xã Quỳnh Hoa, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, vì đã nhiều lần dùng súng và dao truy sát một người phụ nữ.
Theo điều tra ban đầu vào năm 2017.
Thiện vào tỉnh Đắk Lắc sống lang thang và đến ở nhờ nhà một người quen tại xã Yà Tiêu, huyện Chư Quynh, gần nhà của một người phụ nữ.
Trong quá trình sinh sống giữa Thiện và chị này xảy ra nhiều mâu thuẫn và Thiện đã nảy sinh ý định giết người.
Ngày 30 tháng 1 năm 2023, Thiện cầm hai con dao đến nhà chém người phụ nữ và em trai của nạn nhân, gây thương tích nặng phải nhập viện cấp cứu.
Gây án xong, Thiện bỏ trốn khỏi tỉnh Đắk Lắc và bị khởi tố về tội cố ý gây thương tích.
Quyết định truy nã trên toàn quốc.
Đến ngày 11 tháng 1 năm 2024, Thiện quay lại tỉnh Đắk Lắk và tiếp tục đến nhà bắn hai phát sượt ngoài da nạn nhân, gây thương tích.
Sau đó tiếp tục đuổi theo truy sát rồi rời khỏi hiện trường.
Quá trình lẩn trốn, Thiện liên tục thay đổi chỗ ở đến nhiều tỉnh thành trong nước và Campuchia.
vào ngày mười tháng ba xác định thiện xuất hiện tại một lán chạy của một người dân ở huyện krono tỉnh đắk nông nên đã bị lực lượng công an tổ chức vây giáp bắt giữ thành công

Với hành vi dùng súng truy sát người phụ nữ, Thiện đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố thêm về hành vi giết người.